Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, qua rà soát kiểm tra, tính đến đầu tháng 7,
Trên địa bàn thành phố có 61 bến thủy nội địa hoạt động không có giấy phép của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Tăng 6 bến so với tháng 4 năm 2000.
Trong số 61 bến thủy nội địa hoạt động không phép, tập trung nhiều nhất ở quận 9 với 17 bến.
Để xử lý tình trạng bến thủy nội địa hoạt động không phép, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Công an thành phố chủ trì.
Phối hợp với các quận huyện trên và các cơ quan đơn vị liên quan tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý triệt đề các hành vi vi phạm đối với 61 bến thủy nội địa này.